Trên địa bàn xã Đỉnh Bàn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa xảy ra vụ nổ lớn trong căn bếp của một hộ dân khiến một người chết và hai người bị bỏng nặng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 h 30 phút ngày 17 tháng 11, người dân nghe thấy một tiếng nổ lớn phát ra từ căn bếp của nhà bà Nguyễn Thị Thương ở thôn Tân Phong, xã Đỉnh Bàn.
Khi đến nơi thì người dân phát hiện căn bếp của nhà bà Thương đã bị đổ sập hoàn toàn và bên trong có ba nam thanh niên bất tỉnh do bị bỏng nặng.
Ba nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Trọng Hùng, cháu của bà Thương, Trần Văn Hiếu và Võ Tá Quân cùng trú tại thôn Tân Phong, được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên anh Nguyễn Trọng Hùng đã tử vong.
Hai nạn nhân còn lại bị bỏng nặng được chuyển ra Hà Nội để điều trị.
Nhận được tin báo, công an xã Đỉnh Bàn phối hợp với công an huyện Thạch Hà đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do ba nạn nhân trong quá trình chế tạo pháo trong căn bếp dẫn đến phát nổ.